Ngày 1 tháng 7 tại Hà Nội, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã chủ trì lễ bế mạc thực hành tổng hợp Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cùng tham dự lễ bế mạc có đại sứ quán các nước Hoa Kỳ, Anh Quốc, Australia và các chuyên gia nước ngoài.
Huấn luyện thực hành tổng hợp Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 diễn ra từ ngày 18 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Tại Sư đoàn Bộ binh 301 đã đánh dấu sự kiện lần đầu tiên Việt Nam tự tổ chức huấn luyện trên sa bàn.
Tại thực địa cũng như vận hành bệnh viện giã chiến.
Đây là nội dung huấn luyện nhằm nâng cao năng lực chỉ huy, điều hành, sự phối hợp giữa các cá nhân trong từng khoa của bệnh viện.
Các chuyên gia Việt Nam đã tự đánh giá năng lực của bệnh viện giã chiến.
Cùng với đó, các chuyên gia nước ngoài cũng đưa ra lời khuyên để Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 hoàn thiện các quy trình hoạt động.
Sao cho phù hợp với môi trường công tác tại phái bộ.
Trước đó, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã có buổi tiếp đoàn chuyên gia nước ngoài hỗ trợ huấn luyện bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2.
Các chuyên gia đều đánh giá cao năng lực của cán bộ, sĩ quan Việt Nam đối với việc xử lý các tình huống.
Cũng như thực hành các chuyên môn của bệnh viện trong các tình huống khẩn cấp và phát sinh ngoài dự tính.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 đã đủ điều kiện để thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ Bentiu Nam Sudan vào tháng 10 tới đây.
Thay thế cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1.